Vô sinh được chia thành hai loại là vô sinh nguyên phát và vô sinh thứ phát.
Vô sinh nguyên phát là tình trạng vô sinh ở các đôi vợ chồng mà người vợ chưa mang thai lần nào.
Còn vô sinh thứ phát là tình trạng vô sinh ở các đôi vợ chồng đã từng sinh con hay mang thai, kể cả các lần sảy thai.
Đối với các trường hợp vô sinh thứ phát, tâm lý chung các đôi vợ chồng thường khá chủ quan trong việc có thêm con.
Vì họ nghĩ rằng mình đã từng sinh con nên lần sau sẽ tương tự.
Tuy nhiên, trên thực tế, rất nhiều cặp đôi cảm thấy vô cùng bất ngờ và lung túng khi phát hiện tình trạng vô sinh thứ phát của mình.
Ở nữ giới, nguyên nhân dẫn đến vô sinh thứ phát có thể là do tắc vòi trứng, viêm ống dẫn trứng.
Để hiểu rõ hơn, mời quý vị cùng lắng nghe những phân tích của thạc sĩ bác sĩ Phan Chí Thành.
Chánh văn phòng Trung tâm Đào tạo Bệnh viện Phụ sản Trung ương.
Sinh thứ phát có nghĩa là chúng ta định nghĩa là chúng ta đã từng có thai rồi, sau đó hoặc chúng ta đã từng có con rồi, sau khi lập gia đình xong rồi chúng ta có con rất là nhanh, sau đó thì 5 năm, 7 năm sau chúng ta mong con lại nhưng chúng ta không có con trở lại.
Thì phải chia sẻ cái hiện nay là gặp rất nhiều các bạn như vậy.
Nhiều bạn là lập gia đình xong một cái rất dễ có bầu.
Thế các bạn đẻ con xong rồi thì các bạn ngại, nhiều bạn lười, bạn là con cái còn nhỏ quá, ổn định kinh tế gia đình.
Để 5, 7 năm sau, có bạn hôm qua tôi khám là 10, 15 năm sau mới bắt đầu nghĩ đến chuyện đẻ con nữa.
Thì cái này là khá phổ biến trong đời sống hiện đại, bởi vì áp lực nuôi con quá lớn.
Và người phụ nữ thì cũng muốn có cái sự nghiệp công việc phát triển.
Chứ suốt ngày đẻ con thì cũng tội cho người phụ nữ.
Thế nhưng mà thực sự rất nhiều bạn đến lúc mong rồi, thả thêm mấy năm nữa cũng không có con.
Thì mới tá hỏa đi khám chữa bệnh.
Thì ở đây nó có mấy yếu tố.
Một, đầu bảng của vô sinh thứ phát là do tắc vòi trứng.
Bởi vì chúng ta biết là khi chúng ta vừa mới lập gia đình, chúng ta mới bắt đầu quan hệ.
Thì các cái nguy cơ viêm nhiễm gây tắc vòi trứng rất là thấp.
Thế nhưng mà khi dùng cái vòi trứng giống y như ống nước ở trong nhà chúng ta.
Dùng mãi 5 năm, 10 năm thì cái nguy cơ viêm nhiễm, nguy cơ gây tắc vòi trứng tăng lên.
Rõ ràng là chúng ta biết là chúng ta đã tham gia quan hệ tình dục 5 năm, 10 năm đến 20 năm.
Thì nguy cơ tắc vòi trứng phải cao hơn so với các bạn chưa quan hệ bao giờ chứ.
Thì đấy là điều chắc chắn.
Và để càng lâu thì nguy cơ tắc vòi trứng cao lên.
Mà tắc vòi trứng hiện nay được coi là một trong nguyên nhân đầu bảng của hiếm muộn vô sinh do nữ giới.
Yếu tố thứ hai mà ảnh hưởng lên vô sinh thứ phát là chất lượng của buồng trứng.
Khi các bạn vừa lập gia đình, các bạn 18, 20 tuổi, 25 tuổi.
Buồng trứng còn tràn trề đầy sức khỏe.
Nhưng mà khi các bạn thì đến đẻ lần thứ hai, các bạn để bẵng đi 10 năm, 20 năm.
Thì đến lúc ấy là gì? Buồng trứng nó teo.
Nó hết cả trứng rồi.
Và nhiều bạn đi khám bệnh là gì?
Đã rơi vào tình trạng tiền mãn kinh, mãn kinh rồi.
Thì lúc đó chất lượng trứng kém.
Và số lượng dự trữ buồng trứng kém.
Lúc đấy là mình có mong con rất là khó khăn.
Yếu tố thứ ba là phải báo động.
Là chất lượng tinh trùng người đàn ông.
Cho nên tinh trùng người đàn ông kém đi rất nhiều.
Và do đó là câu chuyện cái bệnh lý đến từ cả hai vợ chồng.
Làm tăng tỷ lệ vô sinh ở Việt Nam hiện nay.
Cứ 10 cặp vợ chồng thì có khoảng một cặp vợ chồng chậm con hiếm muộn.